Và bà con nông dân. Chương trình Alo 389 ngày hôm nay, chúng tôi tiếp tục phản ánh về tình trạng phân bón giả, phân bón gian lận và công tác phát hiện xử lý từ các cơ quan chức năng.
Tại trụ sở công ty phân bón có tiếng ở tỉnh Đắk Lắk, những chai phân bón dạng nước in dòng chữ Made in USA nhưng có dấu hiệu mập mờ về nguồn gốc.
Chủ công ty khẳng định sản phẩm của mình đạt chất lượng cao và đang được lưu thông tại nhiều tỉnh thành.
chương trình aloba chín mươi ngày hôm nay chúng tôi tiếp tục phản ánh về tình trạng phân bón giả phân bón gian lận và công tác phát hiện xử lý từ các cơ quan chức nào